Tính từ 7 giờ tối qua đến 7 giờ sáng nay 31 tháng 10, ở các tỉnh từ Nghệ An đến Phú Yên đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm.
Riêng Hà Tĩnh, Quảng Bình có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 50 đến 90 mm.
Từ hôm nay đến ngày mai 1 tháng 11, ở các tỉnh thành phố từ Quảng Nam đến Khánh Hòa có mưa to với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm, có nơi mưa rất to trên 250 mm.
Bên cạnh đó, hôm nay ở vùng biển phía đông Philippines đã xuất hiện một siêu bão, tên quốc tế là Goni, đang hoạt động.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm siêu bão này mạnh cấp 17, tương đương với 200 đến 220 km một giờ, giật trên cấp 17.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 20 đến 25 km và hướng đi vào Biển Đông.